Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tuyên dương và trao giải thưởng Nguyễn Văn Trỗi lần thứ 12 năm 2000.
Cho 43 gương thanh niên công nhân tiêu biểu.
Đây là một trong những giải thưởng cao quý và thu hút sự quan tâm phấn đấu của các thanh niên công nhân.
Đang làm việc tại các khu công nghiệp, các đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Ba gương được tuyên dương là những tấm gương tiêu biểu của sự cần cù lao động.
Có sáng kiến cải tiến nhằm nâng cao chất lượng lao động, làm lợi cho đơn vị và xã hội.
Từ đó khơi dậy niềm tự hào của giai cấp công nhân, là tấm gương cho đoàn viên thanh niên công nhân học hỏi.
Phát huy tốt tinh thần lao động, sản xuất gắn với phong trào thi đua bốn nhất là chất lượng cao nhất.
Sáng tạo nhất, tiết kiệm nhất và an toàn nhất.